Trên 63 tỉnh thành đã chính thức công bố lịch đi học, nghỉ học của học sinh, sinh viên.
Theo đó, hầu hết các địa phương đều cho học sinh mầm non, tiểu học, trung học cơ sở nghỉ thêm 1 đến 2 tuần.
Học sinh trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên đi học từ ngày hai tháng.
Có 3 tỉnh chỉ cho học sinh lớp 12 đi học, các khối còn lại nghỉ học là Đà Nẵng, Tuyên Quang, Vĩnh Long.
Có 3 địa phương cho tất cả học sinh các cấp từ mầm non đến trung học phổ thông nghỉ thêm từ 1 đến 2 tuần là Hà Nội, Đồng Tháp và.